Thực hiện chỉ đạo về công tác khắc phục hậu quả mưa lũ tại Lai Châu, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu đã tăng cường cán bộ, chiến sĩ xuống hiện trường, trực tiếp tham gia công tác cứu hộ, di rời tài sản, bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Theo đó, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu đã điều động 120 cán bộ chiến sĩ xuống địa bàn phối hợp với chính quyền địa phương, các lực lượng tổ chức tìm kiếm người mất tích, tuyên truyền vận động các hộ dân nằm trong khu vực có nguy cơ sạt lở cao di chuyển đến vị trí an toàn, phối hợp tham gia tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Một tiểu đoàn huấn luyện cơ động đã điều động 35 đồng chí cán bộ chiến sĩ xuống bản An Tần, xã Ba Tần, huyện Sìn Hồ, phối hợp với các lực lượng giúp nhân dân di chuyển người.
Tài sản đến vị trí an toàn. Huyện Sìn Hồ là địa phương phải hứng chịu thiệt hại nặng nề nhất về người và tài sản tại tỉnh Lai Châu.